Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và Công ty trách nhiệm hữu hạn TCP Việt Nam.
Tổ chức ký kết thỏa thuận hợp tác về việc triển khai phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Và chương trình đồng hành với thanh niên lập thân lập nghiệp giai đoạn hai nghìn.
Đây là hoạt động nhằm tìm kiếm và khích lệ thanh niên Việt Nam tự tin, bản lĩnh hơn.
Trong quá trình học tập, rèn luyện và vươn lên lập nghiệp.
Trong giai đoạn năm 2020-2022, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và TCP-VN.
Sẽ đồng hành triển khai tìm kiếm và tuyên dương các hội viên, thanh niên tiêu biểu đạt giải thưởng.
Thanh niên sống đẹp, chương trình Tỏa sáng nghị lực Việt và đồng hành với thanh niên lập thân, lập nghiệp.
Chuỗi chương trình này nhằm ươm mầm những dự án giàu tiềm năng, mang đến cho thế hệ trẻ những cơ hội.
Và điều kiện tốt nhất trên con đường lập nghiệp, từ đó đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế Việt Nam.
Chương trình Tôi yêu Tổ quốc tôi được xem là sợi chỉ đỏ kết nối hun đúc bản lĩnh của thanh niên Việt Nam.
Góp phần xây dựng một thế hệ thanh niên thời đại mới với 6 giá trị cốt lõi là tiên phong, gương mẫu, đoàn kết, trách nhiệm, sáng tạo và hội nhập.